Đây được coi là một giải pháp mới nhất trong cuộc chiến chống ô nhiễm, làm sạch bầu không khí tại nước này. Được mệnh danh là máy lọc không khí lớn nhất thế giới.
Tòa tháp lọc không khí này đã góp phần giảm 10-20% nồng độ hạt bụi nhỏ.
Có đường kính 2,5 micromet trong một khu vực rộng 10 km vuông.
Nhóm nghiên cứu cho biết tháp lọc không khí này sẽ tạo ra hơn 10 triệu mét khối không khí sạch mỗi ngày.
Đặc biệt, tháp lọc còn có thể giảm tình trạng khói mù xuống mức trung bình.
Trong nhiều ngày khi ô nhiễm không khí ở mức rất cao.
Chân tháp bao phủ khu vực rộng bằng một nửa sân bóng đá, bao gồm nhiều nhà kính. Các nhà kính này hút không khí ô nhiễm.
Sau đó làm nóng không khí ô nhiễm bằng năng lượng mặt trời.
Không khí nóng bay lên và đi qua nhiều lớp lọc sạch trước khi qua tháp.
Theo nhóm nghiên cứu, tháp lọc sử dụng rất ít điện, chủ yếu hoạt động nhờ năng lượng mặt trời.
Được biết, tháp lọc không khí ở Tây An chỉ là phiên bản thu nhỏ của những tháp lọc khói mù lớn hơn.
Mà các nhà khoa học Trung Quốc dự kiến sẽ xây dựng ở những thành phố khác trên khắp cả nước trong tương lai.
Ngành công nghiệp sản xuất xe ô tô đang dần chuyển mình sang xu thế phát triển những mẫu xe điện.
Do đó, nhiều nước trên thế giới đang cố gắng phát triển cơ sở hạ tầng của mình cho đồng bộ với xu hướng đó.
Cùng chung với xu hướng này, mới đây Thụy Điển đã đưa vào thử nghiệm những con đường đầu tiên trên thế giới có thể sạc điện cho xe.
Con đường cho phép ô tô vừa chạy vừa sạc điện đầu tiên trên thế giới đi vào hoạt động ở thủ đô Stockholm của Thụy Điển.
Tuyến đường mang tên Erod Arlanda được kỳ vọng có thể giải quyết vấn đề sạc xe điện ở Thụy Điển.
và giúp tiết kiệm chi phí sản xuất pin cho phương tiện.
Nguyên lý hoạt động của con đường sạc điện khá đơn giản.
Khoảng 2 km đường dây cấp điện đã được lắp đặt trên tuyến đường từ sân bay Stockholm Arlanda tới khu vực hậu cần bên ngoài thành phố.
Phương tiện sẽ lấy điện từ đường dây qua một chiếc cần tự động được trang bị dưới gầm xe.
Khi pin đầy, cần sẽ tự động ngắt kết nối.
Thoạt nghe, việc đưa điện lên đường có thể gây nguy hiểm, nhưng theo đội ngũ phát triển, công nghệ này rất an toàn.
Và không lo gây nguy hiểm cho con người và các loài vật, bởi lẽ các dây dẫn được chôn khá sâu dưới bề mặt đường.
Con đường này khá an toàn, không có điện trên bề mặt của đường ray, giống như ổ cắm điện trên tường nhà bạn.
Dòng điện nằm cách bề mặt 5 đến 6 cm, bạn hoàn toàn có thể đi chân trần trên đó.
Ngoài ra, công nghệ này còn được đánh giá an toàn ở chỗ, ngay cả mưa cũng không gây trở ngại cho hệ thống tiếp điện này.
Một phần nhờ hệ thống thoát nước thông minh.
Ngoài ra, bộ phận tiếp xúc của xe cũng góp phần đẩy nước, sỏi và đá khỏi hệ thống ray.
Mỗi km đường ray có chi phí sản xuất và lắp đặt vào khoảng 1 triệu đô la Mỹ, rẻ hơn 50 lần so với chi phí xây dựng đường xe điện đô thị.
Bên cạnh đó, việc ô tô vừa chạy vừa sạc điện có thể giúp tối ưu hóa kích thước pin của phương tiện.
Bởi nếu sạc tại các trạm cố định, xe cần có pin lớn để dự trữ điện. Pin nhỏ hơn sẽ giúp tiết kiệm tài nguyên và chi phí sản xuất.
Hệ thống trên từng được thử nghiệm tại một vài tuyến đường nhỏ trước khi được lắp đặt trên đoạn đường dài.
Nếu kế hoạch thử nghiệm thành công, cơ quan quản lý giao thông Thụy Điển dự kiến sẽ sớm triển khai hệ thống đường sạc điện trên nhiều tuyến cao tốc khác ở quốc gia này.
Nhìn chung, dự án sẽ góp phần giảm thiểu khoảng cách giữa các trạm sạc điện.
Một trong những lý do khiến nhiều người ái ngại khi chọn tham gia giao thông bằng xe điện. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết. Xin.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.